Sau một tiếng nổ lớn thì phần mái của căn nhà bay văng ra khu vực xung quanh, khói lửa bốc lên ngùn ngụt.
Vụ cháy lớn xảy ra vào tối ngày hôm qua tại một căn nhà trên địa bàn quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Theo người dân sinh sống quanh hiện trường vào khoảng 21 h 30 phút tối ngày hôm qua.
Sau một tiếng nổ lớn, những tấm mái fibro xi măng từ căn nhà trong ngách số 79 ngõ 18 Định Công Thượng.
Đã văng ra và rơi xuống những căn nhà bên cạnh.
Có mảnh rơi vào nhà dân cách đó cả trăm mét, sau đó ngọn lửa lớn bùng lên bao trùm cả căn phòng.
Người dân lập tức điện báo lực lượng chức năng.
Đám cháy đã được khống chế ngay sau đó, tuy nhiên vụ việc đã khiến hai người tử vong.
Cho đến sáng ngày hôm nay, Công an quận Hoàng Mai đang tiếp tục làm rõ nhân thân của nạn nhân thứ ba.
và điều tra nguyên nhân của vụ cháy.